Ngân hàng Nhà nước Việt Nam vừa có công văn gửi các tổ chức tín dụng chi nhánh ngân hàng nước ngoài.
Về việc thực hiện quy định lãi suất cho vay đối với một số lĩnh vực ưu tiên.
Theo đó, yêu cầu các tổ chức tín dụng kiểm soát tốc độ tăng trưởng tín dụng phù hợp với khả năng huy động vốn.
Và chỉ tiêu tăng trưởng tín dụng đã được Ngân hàng Nhà nước thông báo.
Bảo đảm tăng trưởng tín dụng an toàn, hiệu quả, tạo điều kiện thuận lợi trong việc tiếp cận vốn tín dụng của doanh nghiệp và người dân.
Nhất là đối với doanh nghiệp được đánh giá có tình hình tài chính minh bạch lành mạnh.
Các tổ chức tín dụng chuyển dịch cơ cấu tín dụng theo hướng chú trọng vào các lĩnh vực sản xuất, lĩnh vực ưu tiên.
Đặc biệt là nhu cầu vốn đối với lĩnh vực ưu tiên theo quy định.
Trường hợp khách hàng đủ điều kiện theo quy định và thuộc lĩnh vực ưu tiên, có nhu cầu vay vốn ngắn hạn bằng đồng Việt Nam.
Tổ chức tín dụng phải áp dụng lãi suất cho vay đối với khách hàng này theo đúng quy định.